Thưa quý vị, vaccine phòng COVID-19 đã được Bộ Y tế phê duyệt sử dụng cho lứa tuổi từ 12 đến 17 tuổi.
Được sử dụng hai liều cơ bản và tiêm cùng loại.
Nếu đã chuẩn bị đủ điều kiện thì mũi 1 sẽ được tiến hành tiêm chủng ngay trong tháng 10 này.
Đó là thông tin đáng chú ý mà chúng tôi muốn mở đầu bản tin sáng ngày 15 tháng 10.
Cụ thể, thực hiện chiến lược tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 tính đến hết ngày 11 tháng 10.
Bộ Y tế đã tiếp nhận và tổ chức tiêm chủng hơn 55 triệu liều vaccine phòng bệnh cho người trên 18 tuổi.
Để từng bước tăng diện bao phủ và đạt hiệu quả sử dụng tối đa vaccine theo kinh nghiệm của một số quốc gia.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố tiếp tục đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Cho các đối tượng từ 18 tuổi trở lên, ưu tiên tiêm đủ liều cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên.
Mở rộng đối tượng tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi theo lộ trình từ lứa tuổi.
Cao đến thấp, tiêm trước cho lứa tuổi 16, 17 tuổi và hạ dần độ tuổi.
Theo tiến độ cung ứng vaccine và tình hình dịch bệnh tại địa phương.